Thưa quý vị, liên tiếp những ngày gần đây đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặc biệt là vụ cháy trong ngày 12 và 13 tháng 5 tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Làm ba người tử vong, tại phường Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội, làm bốn người trong cùng một gia đình tử vong.
Và trong ngày hôm qua thì một vụ cháy nhà dân trên địa bàn huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai.
Cũng đã khiến một cháu bé tử vong.
Vào khoảng 7 giờ 20 phút ngày 14 tháng 5, công an xã Chư Cram, huyện Krongpa đã nhận tin báo.
Về việc xảy ra vụ cháy tại nhà thôn mới xã Chư Rô Căm.
Sau đó lực lượng chức năng đã tổ chức lực lượng đến hiện trường.
Đám cháy cũng đã được người dân xung quanh dập tắt.
Sau khi ngọn lửa được dập tắt, người dân đã phát hiện thi thể của một cháu bé sinh năm 2017.
Đang nằm trong phòng ngủ gần cửa ra vào.
Nhiều vật dụng như là tivi, tủ lạnh bị ngọn lửa thiêu rụi.
Thời điểm xảy ra cháy, anh Trương Tấn Lượng và vợ là chị Nguyễn Thị Tâm đi vắng.
Trong nhà chỉ có con trai là cháu bé trên.
Công an huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.